Khi đang vận chuyển 9 kg ma túy đá thì bị lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh vây bắt. Phạm Văn Tặng trú tại xã Sơn Giang, huyện Hương Sơn đã lao xe máy vào đội hình tác chiến với tốc độ cao nhằm thoát thân, thế nhưng đã bị các trinh sát bắt giữ và khống chế.
Vào hồi 22 h 15 phút ngày 25 tháng 1 năm 2022, tại đường Hồ Chí Minh thuộc địa phận xã Hương Minh, huyện Vũ Quang, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Phạm Văn Tặng đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khi bị vây bắt, đối tượng đã lao xe vào đội hình tác chiến với tốc độ lớn, hòng bỏ chạy nhưng đã bị các trinh sát tinh nhuệ khống chế bắt giữ an toàn.
Tăng vật thu giữ gồm 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 8 kg ma túy ketamin, hai viên hồng phiến và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Phạm Văn Tặng khai nhận số ma túy trên được lấy từ nhóm đối tượng người Lào ở khu vực biên giới huyện Vũ Quang để vận chuyển vào các tỉnh phía Nam tiêu thụ.